các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Trai. Chưa dừng lại, kẻ thù ác còn đâm trọng thương bà Nguyễn Thị Năm, vợ của ông Chuẩn và một người con khác của ông rồi tẩu thoát. Hiện cơ quan công an đang khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi các nạn nhân.